Theo thông tin từ Bộ Y tế, trong ngày 20 tháng 9, có 6.821.000 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
nâng tổng số ca được điều trị khỏi là bốn trăm sáu mươi bốn ba trăm hai mươi sáu
Trong 24 giờ qua đã thực hiện 195.451 xét nghiệm cho 413.463 lượt người.
Tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là 34 553 590 liều.
Trong đó tiêm một mũi là 27.913.529 liều.
Tiêm mũi 2 là 6 600.
Sở Y tế Hà Nội sáng nay công bố một trường hợp mắc mới covid mười chín.
Người này thuộc chùm ca liên quan đến tp hcm đã được cách ly trước đó.
Từ 6 giờ ngày 21 tháng 9, Hà Nội điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trên địa bàn thành phố theo nguyên tắc tại chỉ thị 15.
Qua 60 ngày thực hiện giãn cách xã hội, thành phố cơ bản kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh COVID-19.
Vì vậy, từ 6 giờ sáng ngày 21 tháng 9, Hà Nội sẽ thực hiện phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo chỉ thị 15 của Thủ tướng và một số biện pháp cao hơn phù hợp với tình hình thực tế.
Cho đến khi hoàn thành việc tiêm chủng mũi 2 cho toàn bộ người dân trong độ tuổi tiêm chủng.
Và có thông báo mới của thành phố.
Thành phố tiếp tục duy trì hoạt động 22 chốt tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Và 33 chốt tại các quận, huyện, thị xã giáp danh các tỉnh lân cận.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán hàng mang về.
Và đóng cửa trước 21 giờ.
Tiếp tục tạm dừng xe buýt, taxi, hoạt động thể thao giải trí.
Cho phép cơ quan công sở làm việc theo nguyên tắc 50 trên 50.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hoa Lư, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan vừa bắt giữ 8 đối tượng.
Đang tìm đường vượt biên sang Campuchia.
Trước đó khoảng 2 giờ 30 phút sáng ngày 20 tháng 9.
Tại khu vực thuốc ấp Thạnh Biên, xã Lộc Thạnh, huyện Lộc Ninh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 8 công dân Việt Nam.
Đang tìm đường xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Theo khai nhận ban đầu, các đối tượng trên lên mạng xã hội để tìm việc làm.
Được hướng dẫn đi từ các địa phương bằng xe tải và tập trung tại địa bàn tỉnh Bình Phước.
Khi đang tìm đường vượt biên giới sang Campuchia để tìm việc làm.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Qua test nhanh, cả 8 đối tượng trên đều âm tính với SARS-CoV-2.
Vụ việc đang được đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hoa Lư tiếp tục điều tra xử lý theo quy định. Vâng, thưa quý.
Tối qua ngày 20 tháng 9, Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh ký ban hành chỉ thị 21.
Điều chỉnh một số biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Theo đó, từ 6 giờ ngày 21 tháng 9, UBND Hà Nội quyết định áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Theo nguyên tắc tại chỉ thị số 15 của Thủ tướng và một số biện pháp cao hơn.
Phù hợp với tình hình thực tế cho đến khi hoàn thành việc tiêm chủng mũi hai.
Cho toàn bộ người dân trong độ tuổi tiêm chủng và có thông báo mới của thành phố.
Cụ thể, hoạt động hội họp, các sự kiện tập trung không quá 20 người một phòng.
Trong trường hợp hội họp đông người thực sự cấp thiết do cơ quan trung ương, cấp ủy, chính quyền địa phương quyết định.
Và phải đảm bảo thực hiện giãn cách tối thiểu các biện pháp phòng chống dịch.
Không tụ tập từ mười người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Yêu cầu thực hiện khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa người với người tại các địa điểm công cộng.
Cơ sở cung ứng hàng hóa.
Dịch vụ thiết yếu, siêu thị, chợ, cửa hàng tiện lợi, siêu thị mini, cửa hàng tạp hóa.
Cửa hàng kinh doanh trái cây, chuỗi kinh doanh nông sản thực phẩm trên địa bàn.
Cửa hàng thuốc, trang thiết bị y tế, vật tư tiêu hao phục vụ khám chữa bệnh và phòng chống dịch.
Thành phố cho phép hoạt động dịch vụ khám chữa bệnh, ngân hàng, kho bạc.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ trực tiếp liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Và hỗ trợ doanh nghiệp chứng khoán, bưu chính viễn thông, dịch vụ hỗ trợ vận chuyển.
Xuất nhập khẩu hàng hóa, cơ sở cai nghiện, cơ sở bảo trợ xã hội.
Cửa hàng cắt tóc gội đầu, dịch vụ kinh doanh sửa chữa, rửa xe.
Cơ sở kinh doanh điện tử, điện lạnh và đồ gia dụng, cơ sở kinh doanh văn phòng phẩm.
Sách, thiết bị, đồ dùng học tập, cửa hàng kinh doanh vật tư, vật liệu xây dựng.
Hoạt động kinh doanh trên các sàn điện tử thương mại, sử dụng dịch vụ giao hàng trực tuyến.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán hàng mang về và đóng cửa trước 21 giờ cùng ngày.
Cơ quan công sở, công ty, doanh nghiệp, tập đoàn, trừ cơ quan trung ương, lực lượng vũ trang.
Phòng chống dịch bệnh và cơ quan ngoại giao tổ chức quốc tế, bố trí cho cán bộ công chức viên chức.
Người lao động làm việc theo nguyên tắc 50 trên 50, 50% tại trụ sở và 50% sử dụng công nghệ thông tin.
Làm việc tại nhà. Hoạt động văn hóa thể thao giải trí tại địa điểm công cộng, tôn giáo tín ngưỡng.
Thờ tự và một số loại hình dịch vụ khác không thuộc các nhóm được cho phép nêu trên tiếp tục tạm dừng hoạt động.
Thưa quý vị, Văn phòng Chính phủ vừa ban hành công văn ngày 20 tháng 9 năm 2021.
Truyền đạt ý kiến của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chỉ đạo Bộ Y tế và Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Xem xét thông tin phản ánh về việc thanh toán chi phí xét nghiệm covid mười chín.
Trước đó, Văn phòng Chính phủ nhận được thông tin phản ánh theo quy định.
Các chi phí xét nghiệm điều trị covid mười chín đều do ngân hàng nhà nước chi trả.
Nhưng hiện vẫn có không ít trường hợp bệnh nhân chưa biết có mắc covid mười chín hay không khi tới một số bệnh viện.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội để điều trị đều phải xét nghiệm covid mười chín theo chỉ định và phải thanh toán chi phí xét nghiệm.
Về việc này, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chỉ đạo Bộ Y tế, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội xem xét.
Có thông tin rõ ràng, minh bạch về các quy định của pháp luật.
Đồng thời chấn chỉnh việc thực hiện chưa đúng quy định nếu có của các cơ sở y tế.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Hải Dương đã áp dụng hàng loạt các biện pháp để hạn chế người dân đi lại.
Cũng như tăng cường công tác kiểm tra, ra soát người ra vào địa bàn tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Tuy nhiên trên thực tế, nhiều người vẫn cố tình qua mặt cơ quan chức năng bằng chiêu trò.
Dùng giấy chứng nhận giả, xét nghiệm kết quả xét nghiệm PCR covid mười chín để qua chốt.
Từ ngày 27 tháng 7 đến nay, Công an tỉnh Hải Dương đã liên tiếp phát hiện nhiều vụ việc.
Liên quan đến hành vi làm giả, sử dụng giấy xét nghiệm COVID-19 giả, trong đó đã khởi tố 5 vụ án.
Gần đây nhất, ngày 6 tháng 9, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Đồng thời củng cố hồ sơ làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng Nguyễn Văn Công, 29.
Tuổi, trú tại phường Minh Tân, thị xã Kinh Môn.
Theo kết quả điều tra, thời gian qua, đối tượng đã làm hơn 100 giấy xét nghiệm giả.
Cho các trường hợp là lái xe, người buôn bán và công nhân.
Sau đó gửi qua Zalo để họ sử dụng khi đi qua các chốt kiểm dịch.
Mỗi phiếu xét nghiệm giả được đối tượng bán với giá 150 đồng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở và kiểm tra máy tính của Nguyễn Văn Công.
Lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều tài liệu, hơn 200 mẫu dấu tròn của các cơ quan tổ chức.
Chữ ký, dấu chức danh của các cá nhân có liên quan để phục vụ việc làm giả.
Các đối tượng thu gom các mẫu giấy xét nghiệm thật hoặc là giấy xét nghiệm đã hết hạn sử dụng.
Đưa vào máy tính để scan và lấy các mẫu dấu, mẫu chữ ký của cơ quan.
Của người có thẩm quyền xét nghiệm covid, sau đó lưu vào máy tính của mình.
Rồi các đối tượng trực tiếp hoặc thông qua mạng xã hội tìm người có nhu cầu.
Khi đã thỏa thuận được thì các đối tượng dùng máy tính, máy in.
Có in phun màu, sử dụng phần mềm Photoshop để làm giả các giấy.
Xét nghiệm của các trung tâm.
Các đối tượng làm giả đã lợi dụng nhu cầu của lái xe và người dân có nhu cầu giấy xét nghiệm âm tính.
Với covid mười chín nhưng không cần đi xét nghiệm.
Những giấy giả xét nghiệm này được bán với giá từ vài chục cho đến vài trăm nghìn đồng.
Nhưng hậu quả của nó để lại thật khôn lường trong bối cảnh cả nước đang căng mình chống dịch.
Các địa phương đang phải kiểm soát chặt chẽ từng trường hợp tại các chốt kiểm soát.
Tôi đã liên hệ với một người ở trên mạng và.
Đặt 3 giấy xét nghiệm, 3 giấy xét nghiệm để di chuyển trong ngày mùng 5 và mùng 5, mùng 10 và 12. Để.
Mục đích là để đi qua các chốt kiểm dịch.
Tôi đã từng đi qua các chốt kiểm dịch Vĩnh Phúc, Thái Nguyên và Bắc Ninh, Hải Dương.
Sau khi đến Hải Dương, cầu Đá Vách thì tôi bị lực lượng chức năng bắt giữ tại cầu Đá Vách.
Ngoài cách đặt mua giấy xét nghiệm qua mạng.
Có người còn nhờ người nhà in sẵn cả chục giấy xét nghiệm giả để dùng dần.
Những vụ việc bị phát hiện khởi tố thời gian qua đã cho thấy nỗ lực của Công an tỉnh Hải Dương.
Trong đấu tranh ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Đồng thời cho thấy mọi hành vi phá vỡ nỗ lực của cả nước trong cuộc chiến chống COVID-19 đều sẽ bị xử lý nghiêm minh.
Chúng tôi sẽ tăng cường công tác tuyên truyền để người dân tự giác.
Chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Hai là phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cũng như động viên nhân dân tích cực phát hiện, tố giác các hành vi vi phạm pháp luật.
Và rà soát tuyên truyền yêu cầu các chủ cơ sở photocopy cam kết.
Và chấp hành nghiêm các quy định pháp luật, không làm giả các tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tiếp theo là lực lượng công an tại các chốt kiểm soát trên địa bàn tỉnh.
Phải tiếp tục thực hiện nghiêm túc cái việc kiểm soát người ra vào.
Hiện tại Hải Dương đang duy trì hoạt động của 28 chốt kiểm soát cấp tỉnh, 19.
Chốt kiểm soát cấp huyện và 109 chốt cấp xã.
Nhờ đó, tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Hải Dương thời gian qua đã được kiểm soát.
Hơn 20 ngày qua, Hải Dương không phát hiện ca nhiễm mới trong cộng đồng.
Kể từ nay đến ngày 30 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh sẽ chuyển sang test nhanh kháng nguyên.
Ở tất cả những vùng nguy cơ thay vì lấy mẫu test nhanh hoặc là PCR mẫu gộp.
Ở vùng đỏ, cam, vàng, xanh như trước đây.
Đó là thông tin vừa được Ủy ban nhân dân tp Hcm công bố nhằm tiếp tục triển khai công tác xét nghiệm.
Tại địa bàn dân cư từ nay đến ngày 30 tháng 9.
Theo đó, có sự thay đổi về cách thức lấy mẫu xét nghiệm cho các vùng nguy cơ.
Thành phố sẽ thực hiện test nhanh kháng nguyên để bóc tách ngay nguồn lây nhiễm.
Không thực hiện phương pháp xét nghiệm RT-PCR như trước.
Tại các vùng đỏ, vùng cam sẽ thực hiện test nhanh kháng nguyên đơn cho toàn bộ người dân trên địa bàn.
Trừ các f được xác định trong vòng 14 ngày gần đây và các trường hợp f khỏi bệnh.
Lặp lại sau 2 ngày, làm liên tục 3 lần trong 7 ngày.
Tại các vùng vàng, vùng xanh, vùng cận xanh.
Thực hiện test nhanh kháng nguyên đơn cho mẫu đại diện hộ gia đình.
Trong đó mẫu đợt sau phải khác với mẫu ở đợt trước.
Người dân tự có thể lấy mẫu cho mình.
thì tỷ lệ người nhất từ có thể lấy mẫu cho mình đến gia đình hoặc tăng nhiều thời gian

Trong những cái ngày đầu tiên chúng ta triển khai.
Thì chỉ khoảng 25% các trường hợp người nhân hoặc là hộ gia đình có thể tự lấy hộ cho nhau.
Tại vì không nhất thiết là chúng ta hướng dẫn cả một cái hộ đấy.
Có thể là một người.
Sau đó họ lấy cho cá nhân họ.
Lấy cho những người khác trong gia đình thì bây giờ tỷ lệ tăng rất là nhiều.
Thành phố sẽ đảm bảo các quy định và nguồn lực tham gia lấy mẫu.
Tiếp tục chia nhỏ địa bàn và tổ chức nhiều đội lấy mẫu phù hợp.
Chủ động huy động tăng cường nguồn nhân lực tại địa phương tham gia công tác lấy mẫu.
Tăng cường sự tham gia của ban điều hành khu phố, ấp, tổ dân phố, tổ nhân dân.
Trong quá trình tổ chức lấy mẫu tại địa phương.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, kể từ ngày 1 cho đến ngày 31 tháng 10, cán bộ công chức viên chức người lao động.
Được tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc được cấp thẻ xanh Covid 19 sẽ đến trực tiếp trụ sở để làm việc.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành văn bản khẩn về việc thay đổi các phương thức làm việc.
Của các cơ quan đơn vị nhà nước.
Phù hợp với các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn với ba giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 31 tháng 10, các cơ quan đơn vị nhà nước bố trí tối đa.
Chỉ một nửa nhân viên đã tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc được cấp thẻ xanh covid mười chín.
Được làm việc trực tiếp tại trụ sở và phải tổ chức xét nghiệm thực hiện 5K theo quy định.
Những trường hợp cấp bách vẫn phải tiếp nhận trực tiếp để giải quyết cho người dân và doanh nghiệp.
Như đăng ký khai sinh, khai tử, thủ tục liên quan đến kho bạc, công chứng chứng thực như di chúc.
Thủ tục khác liên quan đến hoạt động sản xuất kinh doanh.
Giai đoạn 2 từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 15 tháng 1 năm 2022. Tiếp tục thực hiện các nội dung phòng chống dịch.
Như giai đoạn 1 với tối đa 2 phần 3 tổng số lao động của đơn vị.
Các cá nhân đến yêu cầu giải quyết thủ tục hành chính phải được cấp thẻ xanh Covid 19.
Giai đoạn 3 sau ngày 15 tháng 1 năm 2022, các cơ quan được bố trí toàn bộ cán bộ công chức.
Viên chức người lao động có thẻ xanh Covid 19 làm việc trực tiếp tại trụ sở.
Người có thẻ vàng covid mười chín phải có thêm kết quả xét nghiệm âm tính.
Người dân đến trụ sở giải quyết thủ tục hành chính phải có thẻ xanh covid mười chín.
Nếu chỉ có thẻ vàng covid mười chín thì phải đi kèm kết quả xét nghiệm âm tính với virus sars cov hai.
Tại các cơ sở y tế có thẩm quyền.
Có thể nói đến thời điểm hiện tại thì tình hình dịch bệnh tại tỉnh Đồng Nai đã được cơ bản kiểm soát.
Và đang tập trung xanh hóa những vùng đỏ.
Để không phong tỏa trên diện rộng thì cơ quan chức năng đang tập trung dập dịch ở những vùng đỏ.
Đồng thời chuẩn bị các phương án để nới lỏng trở lại trạng thái bình thường mới.
Ở các vùng xanh kể từ ngày 20 tháng 9.
Đây là hình ảnh hàng dài người dân đợi đến lượt lấy mẫu xét nghiệm.
Ở khu phố Thiên Bình, phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Để test nhanh tất cả các người dân ở trọ tại các khu phố nguy cơ rất cao.
Chính quyền địa phương đã huy động tối đa nhân lực, tăng cường lấy mẫu xét nghiệm 24 trên 24.
Bọn em là nỗ lực hết mình, khi nào mà cái quan trọng của em là làm được triệt để.
Mình làm càng nhiều càng tốt và đưa được tách nhiều F0 hoặc là F1 ra khỏi cộng đồng càng nhiều càng tốt.
Việc tập trung tầm soát ở các khu nhà trọ cũng được tiến hành ở tất cả các phường xã khác.
Của thành phố Biên Hòa và các huyện Nhân Trạch, Trảng Bom, Vĩnh Cửu.
Năm địa phương này chiếm đến khoảng 95% trên tổng số hơn 37.000 ca mắc.
Đến thời điểm này của tỉnh Đồng Nai.
Trong đó phần lớn ca nhiễm ở các khu nhà trọ có công nhân đông.
Đối với cái công tác mà bóc tách và truy vết những cái người mà có dương tính là đưa đi chữa trị.
Còn lại thì cả hệ thống chính trị đang là vào cuộc về bảo quản thật chặt.
Và siết chặt những cái chốt chặn để làm sao đó cho người dân thực hiện nghiêm cái chỉ thị 16.
Để tránh tình trạng lây lan.
Đối với các huyện có số ca nhiễm ít, cùng với kiểm soát chặt nguồn lây.
Ngành chức năng cũng đang rốt ráo thực hiện các phương án.
Trở lại trạng thái bình thường mới vùng xanh từ ngày 20 tháng
Chúng tôi đã xác định được các nguồn lây chủ yếu để quản lý.
Về cơ bản thì đến giờ này thì huyện Cẩm Mỹ đã các xã đã trở lại vùng xanh.
Chúng tôi quản lý nghiêm ngặt cái vùng xanh.
Sau nhiều nỗ lực, có thể nói tình hình dịch bệnh ở Đồng Nai đến thời điểm này.
Đã cơ bản được kiểm soát.
Và đang tập trung xanh hóa các vùng đỏ.
Song song đó, bắt đầu nới lỏng các biện pháp giãn cách.
Trở lại trạng thái bình thường mới ở vùng xanh cấp xã để phục hồi sản xuất.
Vâng, thưa quý vị, như ở phần đầu của chương trình chúng tôi đã thông tin là.
Bắt đầu từ 6 giờ ngày hôm nay, Hà Nội sẽ mở lại nhiều dịch vụ.
Và cũng từ 6 giờ ngày hôm nay, ngày 21 tháng 9, thành phố Hà Nội sẽ không áp dụng.
Quy định phân vùng, không áp dụng cấp giấy đi đường cho các tổ chức cá nhân doanh nghiệp.
Trên địa bàn thành phố.
Ngoài mô tô, xe hai bánh vận chuyển bưu gửi hàng hóa đang được phép hoạt động.
Cho phép xe mô tô, xe hai bánh tham gia ứng dụng công nghệ được phép hoạt động.
Các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ vận chuyển bằng xe mô tô, xe hai bánh.
Có ứng dụng công nghệ chỉ được phép bố trí không quá 50% số lượng phương tiện hoạt động.
Người giao hàng phải được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Và khai báo y tế hàng ngày.
Thời gian hoạt động từ 9 giờ sáng cho đến 22 giờ hàng ngày.
hà nội sẽ tiếp tục duy trì hai mươi hai chốt cửa
22 chốt cửa ngõ ra vào thành phố, 33 chốt ở các đường ngang lối mở.
Đảm bảo kiểm soát được người và phương tiện ra vào thủ đô.
Ngăn chặn nguy cơ dịch bệnh xâm nhập vào nội đô.
Hà Nội không cấm người từ tỉnh ngoài vào thành phố.
Nhưng phải đáp ứng đủ các điều kiện phòng chống dịch theo quy định.
Ubnd Hà Nội tiếp tục đề nghị Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo dừng các chuyến bay.
Thương mại nội địa đến sân bay quốc tế Nội Bài và vận tải hành khách.
Bằng đường sắt đến Hà Nội.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân Hà Nội cũng yêu cầu tiếp tục tạm dừng hoạt động vận tải hành khách.
Đường bộ đường thủy gồm xe buýt, taxi, xe hợp đồng, xe du lịch, xe khách liên tỉnh.
Hoạt động bến khách ngang sông, bến thủy nội địa, vận tải hành khách bằng mô tô.
Trừ phục vụ công tác phòng chống dịch, công vụ ngoại giao, vận chuyển công nhân chuyên gia.
Hà Nội những ngày vừa qua đã áp dụng nhiều biện pháp để dần nới lỏng giãn cách.
Một số loại hình kinh doanh thiết yếu đã được phép hoạt động quay trở lại.
Lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông trên đường đã gia tăng đáng kể.
Trên thực tế, không ít người dân đã vi phạm luật giao thông khi điều khiển phương tiện.
Đặc biệt xuất hiện tình trạng tụ tập đông người nơi công cộng.
Các điểm như cầu Long Biên, Hồ Tây trở thành điểm hóng mát của nhiều người.
Hành động này tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Từ phụ nữ cho đến đàn ông. 1, 2, 3 và rất nhiều trường hợp khác đã bỏ qua.
Hoặc cố tình quên luật giao thông đường bộ khi điều khiển phương tiện xe máy như thế này.
Vô tư không đội mũ bảo hiểm, thậm chí là đi ngược chiều.
Tình trạng này đã xuất hiện nhiều nơi khi Hà Nội thực hiện việc nới lỏng giãn cách.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông trong thời điểm hiện tại.
Các tổ công tác 141 công an thành phố.
Được triển khai nhiều địa điểm khác nhau nhằm phát hiện và xử lý các trường hợp vi phạm.
Phát hiện thấy tổ công tác làm nhiệm vụ, nhiều người đã quay đầu xe bỏ chạy như thế này.
Sau khi nới lỏng giãn cách thì mật độ tham gia giao thông của người dân đã tăng lên đáng kể.
Mặc dù đó thì tổ công tác mạnh cũng tăng cường kiểm tra tại các vùng đỏ.
Ngoài ra thì với những trường hợp mà tham gia giao thông mà không chấp hành luật giao thông.
Hoặc cố ý không chấp hành như không đội mũ bảo hiểm hoặc lạng lách đánh võng.
Anh em cũng kiên quyết xử lý.
Dù Hà Nội đã nới lỏng giãn cách, tuy nhiên vẫn khuyến cáo người dân chỉ ra đường khi thực hiện công việc và khi thực sự cần thiết.
Thế nhưng, nhiều người vẫn bất chấp, vô tư vi phạm công tác phòng chống dịch.
Khu vực cầu Long Biên đã xuất hiện tình trạng người dân tụ tập ăn chơi như thế này.
Thậm chí có người không đeo khẩu trang.
Hồ Tây là địa điểm thu hút giới trẻ.
Ngay sau khi được nới lỏng giãn cách.
Nhiều bạn trẻ đã tranh thủ ra khu vực này để làm việc riêng tư.
dù đã nới lỏng giãn cách thế nhưng thời điểm này hà nội vẫn chưa thực sự trở thành vùng xanh